Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm Viện Nghiên cứu Cây trồng Thực phẩm tại thành phố Auckland.
Một trong những cơ sở nghiên cứu hiện đại nhất New Zealand và khu vực về giống cây trồng.
Công nghệ bảo quản, chế biến nông sản và công nghệ đánh bắt thủy hải sản tiên tiến.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị Viện tiếp tục hợp tác, hỗ trợ Việt Nam trong nâng cao năng lực.
Ngành nông nghiệp phát triển nông nghiệp xanh, sạch, hữu cơ, sử dụng công nghệ cao.
Nhân dịp này, Thủ tướng đã chứng kiến lễ ký kết thỏa thuận hợp tác phát triển quả bơ.
Tại tỉnh Đắk Nông giữa bốn bên, gồm cơ quan hợp tác chính phủ New Zealand.
Viện Nghiên cứu Cây trồng và Thực phẩm, tỉnh Đắk Nông và Công ty Nông nghiệp Công nghệ cao.